Chiều ngày 27 tháng 1, tức là chiều ngày 30 Tết, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã cùng đoàn công tác.
Tới thăm, chúc Tết và kiểm tra công tác tại Chi cục Hải quan sân bay cửa khẩu quốc tế Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Gửi lời chúc mừng năm mới tới tập thể cán bộ, nhân viên Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương những thành tích xuất sắc mà Chi cục đã đạt được trong năm vừa qua.
Đặc biệt trong việc phát hiện, ngăn chặn kịp thời các vụ vận chuyển ma túy, vũ khí trái phép.
Góp phần tích cực vào việc giữ vững an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Thủ tướng nhấn mạnh, trong thời điểm Tết Nguyên đán, lưu lượng hành khách tại khu vực cửa khẩu sân bay tăng rất cao.
Lực lượng hải quan phải thường xuyên ứng trực đầy đủ, kịp thời xử lý những tình huống.
Bảo đảm cho người dân đi lại trong dịp Tết, bà con Việt kiều về quê ăn Tết được thoải mái, thuận lợi.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng yêu cầu Hải quan tp Hcm cần tiếp tục nêu cao tinh thần cảnh giác.
Nâng cao trách nhiệm chống buôn lậu, gian lận thương mại, xây dựng phương án hiệu quả để ngăn chặn các hành vi vi phạm.
Đồng thời đẩy mạnh xây dựng hải quan điện tử, ứng dụng nghiệp vụ quản lý hiện đại.
Cải cách thủ tục hải quan đáp ứng yêu cầu hội nhập quốc tế, phấn đấu xây dựng thương hiệu hải quan.
Cửa khẩu sân bay Tân Sơn Nhất thành đơn vị đi đầu trong công tác bảo đảm an toàn trong hoạt động hải quan.
Làm gương cho lực lượng hải quan cả nước.